các ngân hành trung ương trên thế giới điều chỉnh chính sách sau khi phép tăng lãi suất
Đang tồn tại ở các lớp học tương tự như ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi. Trong phần tin quốc tế, Ngoại trưởng Mỹ thăm Hàn Quốc bàn cách tiếp cận mới về Triều Tiên. Các ngân hàng trung ương trên thế giới điều chỉnh chính sách sau khi Fed tăng lãi suất. Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã tới Hàn Quốc trong chuyến thăm 2 ngày.
Dự kiến tập trung thảo luận với giới chức nước chủ nhà về các cách thức tăng cường quan hệ đồng minh.
Và ứng phó với tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Ông Tillerson đưa ra trong chuyến thăm này được dư luận rất chú ý, đặc biệt liên quan đến vấn đề Triều Tiên trong bối cảnh Washington đang xem xét lại.

Phối hợp giải quyết vấn đề hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Trước đó tại Nhật Bản, ông Tillerson đã kêu gọi một cách tiếp cận mới đối với Bình Nhưỡng.
Và cho rằng các nỗ lực của Mỹ trong 20 năm qua nhằm phi hạt nhân hóa Triều Tiên đã thất bại.
Canada cam kết giữ nguyên Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA như một thỏa thuận ba bên.
Động thái này được cho là nhằm ủng hộ Mexico khi mà nước này chuẩn bị tiến hành các cuộc đàm phán khó khăn.
Với tân chính quyền Mỹ liên quan đến việc sửa đổi hiệp định này.
ngoại trưởng mỹ rick tillerson đã kêu gọi một cách tiếp cận mới đối với bình nhưỡng
Nên mọi cuộc đàm phán lại đều phải trên nền tảng của cả ba nước.
Canada sẵn sàng ngồi vào bàn đàm phán và cập nhật NAFTA bằng việc bổ sung các vấn đề như thương mại điện tử.
Lĩnh vực còn phôi thai khi hiệp định này có hiệu lực năm một nghìn chín trăm.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump yêu cầu đàm phán lại NAFTA.
Vì cho rằng một số điều khoản trong thỏa thuận đã lỗi thời và không có lợi cho nước Mỹ.
Giới phân tích nhận định điều này sẽ gây những bất lợi không nhỏ cho hai quốc gia láng giềng Canada và Mexico.
Việc Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed vừa quyết định tăng lãi suất có thể hỗ trợ đáng kể cho các ngân hàng trung ương.
Đang gặp khó khăn tại Nhật Bản và châu Âu, đồng thời báo hiệu sự kết thúc của một chu kỳ kích thích tiền tệ tại châu Á.
Các ngân hàng trung ương Trung Quốc đã phản ứng bằng cách tăng lãi suất cơ bản.
Nhằm chuẩn bị cho nguy cơ đồng nội tệ giảm giá.
Các ngân hàng trung ương của Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Kuwait cũng đã siết chặt các chính sách lãi suất ngay sau đó.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản và Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB vẫn đang chật vật với cuộc chiến chống lạm phát và tăng trưởng thấp.
Nhưng cũng đã bắt đầu đưa ra những tuyên bố có tính lạc quan hơn về thời điểm điều chỉnh chính sách và lãi suất của mình.
Giới chuyên gia nhận định việc Fed tìm cách đẩy nhanh tốc độ quá trình tiêu chuẩn hóa chính sách sẽ làm thay đổi mục tiêu và các điều chỉnh đã được cân nhắc của nhiều ngân hàng trung ương.
Mặc dù nhiều nền kinh tế đang nổi đã có một số dấu hiệu phục hồi tích cực.
Song các ngân hàng trung ương cũng gặp khó khăn trong việc đồng bộ lãi suất nội địa phù hợp với tình hình nhu cầu địa phương.
Những thông tin quốc tế đã kết thúc chương trình Thời sự tối của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.
lúc em đi